các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cập nhật. Người dân mua lương thực, thực phẩm thế nào khi Hà Nội chốt cứng 3 vùng từ mùng 6 tháng 9? Phát hiện cán bộ trực chốt mắc COVID-19, từng ăn ở tập trung với nhiều người khác.
Nhận tiền hỗ trợ, 13 người tụ tập đánh bài bị phạt hơn 180 triệu đồng.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID-19 ngày 5 tháng 9.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tính từ 17 h ngày 3 tháng 9 đến 17 h ngày 4 tháng.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.521 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 4.104 ca.
Bình Dương 2.485 ca.
Đồng Nai 992 ca.
Long An 544 ca.
Tiền Giang 148 ca.
Tây Ninh 137 ca.
Kiên Giang 125 ca.
Đồng Tháp 120 ca.
Quảng Bình 110 ca.
Bình Thuận 99 ca.
Cần Thơ 76 ca.
Đắk Lắk 73 ca.
Bình Phước 62 ca.
Hà Nội 52 ca.
Khánh Hòa 51 ca.
Đà Nẵng 47 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 39 ca.
Nghệ An.

Phú Yên 29 ca.
Quảng Ngãi 23 ca.
Thừa Thiên Huế 22 ca.
Sóc Trăng 21 ca.
Bạc Liêu 15 ca.
Trà Vinh 14 ca.
Sơn La 9 ca.
Thanh Hóa 8 ca.
Bình Định 7 ca.
Vĩnh Long 7 ca.
Cà Mau 6 ca.
Lâm Đồng 5 ca.
Ninh Thuận 3 ca.
Bắc Ninh 3 ca.
Bến Tre 2 ca.
Hà Tĩnh 1 ca.
Thái Bình 1 ca.
Lạng Sơn 1 ca.
Đắk Nông 1 ca.
Trong đó có 4.734 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 5.373 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 4.395 ca.
Bình Dương giảm 1.191 ca.
Đồng Nai tăng 6 ca.
Long An giảm 20 ca.
Tiền Giang giảm 6 ca.
Tình hình dịch.
Covid 19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 511.170 ca nhiễm.
Đứng thứ 52 trên tổng số 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 279.742 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày.
Không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Có 6 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao.
Là thành phố Hồ Chí Minh.
Ca. Theo thống kê sơ bộ.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.572 ca.
Thở oxy qua mặt nạ 4.204 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC.
Thở máy không xâm lấn 173 ca.
Thở máy xâm lấn 899 ca.
ECMO 29 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do Sở Y tế công bố ghi nhận.
347 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 256.
Bình Dương 45 ca.
Long An 9 ca.
Đồng Tháp 6 ca.
Đồng Nai 5 ca.
Khánh Hòa 5 ca.
Tiền Giang 5 ca.
Cần Thơ 4 ca.
Đà Nẵng 4 ca.
Đắk Lắk 2 ca.
Hà Nội 1 ca.
Bình Phước 1 ca.
Cà Mau 1 ca.
Nghệ An 1 ca.
Quảng Nam 1 ca và.
Vĩnh Long 1 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.793 ca.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác.
Mà chúng tôi mới cập nhật.
Số ca mắc mới ghi nhận 6 bệnh nhân.
Trong đó, 3 ca đã được cách ly.
Ca khu vực phong tỏa.
Ca cộng đồng.
Phân bố theo quận huyện.
Thanh Xuân 3 ca.
Đông Anh 2 ca.
Hoàng Mai 1 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 4 ca.
Chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 2 ca.
Trong đó, một bệnh nhân là nữ.
Sinh năm 1997.
Địa chỉ ở Yên Sở, Hoàng Mai.
Dịch tễ, ngày 2 tháng 9.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt.
Ngày 3 tháng 9 đi khai báo y tế.
Và được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ hai là nam.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Địa chỉ ở Hải Bối, Đông Anh.
Dịch tễ, bệnh nhân là phụ xe luồng xanh.
Chở thực phẩm thiết yếu tuyến Bắc Nam.
Ngày 29 tháng 8.
Có đi làm test nhanh âm tính.
Ngày 30 đến ngày 31 tháng 8.
Di chuyển từ Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Ngày 3 tháng 9.
Bệnh nhân đi xét nghiệm tại Bệnh viện Đức Giang.
Để chuẩn bị di chuyển tiếp.
thì có kết quả xét nghiệm dương tính.
Phân bố 2 ca cộng đồng theo quận huyện, Hoàng Mai 1 ca, Đông Anh 1 ca. Phân bố 2 ca cộng đồng theo chùm, chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 2 ca. Tính đến 18 giờ ngày 4 tháng 9 ghi nhận 50.
Trong khu vực cách ly, 11 ca khu vực phong tỏa, 2 ca ghi nhận tại cộng đồng. Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.474 ca. Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.561 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.913 ca. Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa phát.
Đi thông báo tìm những người đã đến địa điểm tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại trụ sở tập đoàn.
phân bố hai ca cộng đồng theo chùm
chùm sàng lọc kho số cộng đồng hai ca

Dương tính SARS-CoV-2 phân bố tại 4 quận huyện là.
Thanh Xuân 2 người, Hà Đông 2 người, Đống Đa 1 người và Hai Bà Trưng 1 người. Trong đợt dịch thứ tư, từ 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3.430 trường hợp dương tính SARS-CoV-2, trong đó số ca ngoài cộng đồng là 1.559, số ca được cách ly là
mười một ca khu vực phong tỏa
hai ca ghi nhận tại cộng đồng
cộng dồn số mắc tại hà nội trong đợt dịch thứ bốn
từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
là ba bốn trăm bảy mươi bốn ca
số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng
Áp dụng chỉ thị 16 và.
số mắc là đối tượng đã được cách ly
Cầu sông Đáy, đại lộ Thăng Long, cắt qua sông Nhuệ, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, gồm 4 chốt chiều ra km 7 đại lộ.
Triệu người với 10 mặt hàng lương thực thực phẩm, bao gồm gạo, thịt gia súc, thịt gia cầm, trứng gia cầm, dầu ăn, gia vị, rau củ quả, thủy hải sản, thực phẩm chế biến, sản phẩm chế biến từ ngũ cốc, hai mặt hàng phòng chống dịch, khẩu trang kháng khuẩn và nước sát khuẩn và 4 mặt hàng thiết yếu khác phục vụ trẻ em, người cao tuổi và phụ nữ, bao gồm sữa uống, giấy vệ sinh, bỉm trẻ em, bỉm người lớn, băng vệ sinh phụ nữ.
Hàng hóa sẽ được phân phối tại 78 siêu thị, 149 chợ, 5.095 điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu, 35 doanh nghiệp và 565 địa điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu có hình thức bán hàng trực tuyến, 927 địa điểm sẵn sàng trưng dụng làm kho, điểm bán hàng lưu động ngay khi cần thiết.
Để đảm bảo vận chuyển cung ứng hàng hóa đến người dân, các sở chuyên ngành rà soát danh sách các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu, gửi công an thành phố cấp mã nhận diện.
Đối với xe ô tô và cấp giấy phép đi đường cho các xe máy, xe ô tô được phép hoạt động theo quy định thực hiện cung ứng vận chuyển hàng hóa từ các tỉnh, các vùng vào vùng 1. Các shipper chỉ hoạt động trong phân vùng 1.
Người dân được Ủy ban Nhân dân quận huyện thực hiện phát phiếu mua hàng hai lần trên một tuần cho từng hộ gia đình trên địa bàn quận huyện để mua hàng trực tiếp tại các điểm bán, mua hàng theo hình thức mua hàng trực tuyến.
Các đơn vị cung ứng hàng hóa thực hiện giao hàng qua nhân viên giao hàng theo địa bàn các quận huyện.
Mua hàng tại các điểm bán hàng lưu động trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân các phường xã thông báo cụ thể thời gian, địa điểm để người dân tham gia mua sắm.
Đối với phân vùng 2 và phân vùng 3, phân vùng 2 tính cho tổng số dân là 1.634.100 người, phân vùng 3 tính cho tổng số dân là 2.684.419 người đối với 12 mặt hàng thiết yếu, 2 mặt hàng phòng chống dịch, 5 mặt hàng thiết yếu khác phục vụ cho trẻ em, người cao tuổi và phụ nữ.
Phân vùng 2.
Hàng hóa sẽ được phân phối tại 10 siêu thị, 102 chợ, 1.178 cửa hàng tiện ích, 653 điểm bố trí bán hàng lưu động, 49 cửa hàng ga, 112 cửa hàng xăng dầu.
Phân vùng 3, hàng hóa sẽ được phân phối tại 13 siêu thị, 198 chợ, 3.273 cửa hàng tiện ích, 838 điểm bố trí bán hàng lưu động, 304 cửa hàng ga, 242 cửa hàng xăng dầu.
Thành phố Hà Nội sẽ bảo đảm đầy đủ nguồn hàng và điều phối, cung ứng hàng hóa đầy đủ đến người dân trên.
Chốt từ ngày 23 tháng 8, trực tại chốt ngõ Thông Phong.
Từ ngày 23 tháng 8, bệnh nhân chuyển sang ở tại ký túc xá Đại học Thủy Lợi.
Ở tập trung cùng toàn bộ bộ đội dân quân tự vệ.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.468 ca.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.559 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.909 ca.
Ngày 4 tháng 9, Công an phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, Bình Dương cho biết.
Đã lập hồ sơ đề nghị xử phạt hơn 180 triệu đồng đối với 13 người.
Vì hành vi tụ tập đánh bạc trong khi đang giãn cách xã hội.
Trước đó, chiều ngày 3 tháng 9, lực lượng công an phường kiểm tra hành chính khu nhà trọ.
thuộc khu phố Tân Long, phát hiện có 13 người đang tụ tập đánh bạc.
Dưới hình thức thắng thua bằng tiền và không ai đeo khẩu trang.
Những người này khai nhận vừa được nhận tiền hỗ trợ COVID-19 của nhà nước thì rủ nhau đánh bài.
Công an phường đã lập biên bản và hoàn tất hồ sơ, đề nghị xử phạt 12 người, 15 triệu đồng một người.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
để phòng chống dịch covid mười chín
Riêng một người đứng xem thì lập biên bản xử phạt về hành vi không đeo khẩu trang.
Tại sao quận 7 kiểm soát được dịch?
Số ca nhiễm, tỷ lệ nhiễm cộng đồng và số ca tử vong ở quận này.
Đều rất thấp khi so sánh với mặt bằng chung của cả thành phố trong mấy tuần qua.
Lý giải cho điều này, quận 7 nằm trong nhóm tiêm chủng hiệu quả nhất thành phố.
Tính đến ngày 2 tháng 9, quận đã tiêm gần 244.000 mũi.
Điều đó có nghĩa gần như toàn bộ người dân của quận, đặc biệt là nhóm người già trên 65 tuổi.
Có bệnh lý nền đều đã hoàn thành mũi 1, bắt đầu mũi 2.
Để theo dõi và chăm sóc người dân có nhu cầu y tế trong mùa dịch.
Quận lập ra 10 tổ y tế cộng đồng, quy mô trên 10 mười năm người một tổ.
Trong đó phần lớn là các bác sĩ, điều dưỡng, sinh viên y khoa, hội chữ thập đỏ.
Đây là lực lượng phản ứng nhanh với nhiệm vụ thăm khám, chăm sóc cho F0, F1 trong cộng đồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ hai, sàng lọc, cấp cứu các F có thể chuyển nặng để chuyển tuyến kịp thời.
Thứ ba, hỗ trợ kết nối xe cấp cứu cho người dân.
Thứ tư, giúp đỡ y tế cho người ở khu phong tỏa, giúp người dân xét nghiệm nhanh để phát hiện bệnh kịp thời để chữa trị.
Thứ năm, phối hợp tuyên truyền kiến thức phòng chống dịch, quận cũng bàn giao 10 xe cấp cứu cho 10 phường.
Người dân có vấn đề y tế có thể liên hệ vào đường dây nóng của tổ y tế cộng đồng phường nơi cư trú.
Bên cạnh đó, quận 7 đã xây dựng các trạm y tế chăm sóc F tại nhà.
Hiện đã có 44 trạm y tế, trong đó có 34 trạm lưu động với tổng số trên 350 bác sĩ, dược sĩ, điều dưỡng và tình nguyện viên.
Họ đảm nhận nhiệm vụ điều trị, chăm sóc ban đầu cho các bệnh nhân nhẹ có bệnh lý thông thường.
Đến nay, các trạm y tế đã khám trực tiếp cho gần 1.100 người, tư vấn trực tuyến cho hơn 3.300 người, chuyển kịp thời 40 trường hợp trở nặng đi cấp cứu.
Về hạ tầng y tế chăm sóc F, quận đã tổ chức 21 khu cách ly tập trung, quy mô 3.400 giường.
Đây là khu vực dành cho các F không có điều kiện tự cách ly tại nhà hoặc F có triệu chứng nhẹ.
Có một số bệnh nền được theo dõi kịp thời để ngừa tình trạng F trở nặng nhanh do biến chủng Delta.
Các khu cách ly có trang bị oxy, thuốc điều trị covid mười chín.
Với các F0 có triệu chứng trung bình, nặng và hồi sức cấp cứu ban đầu, quận đã tổ chức 3 cơ sở điều trị.
Gồm Bệnh viện quận 7, Bệnh viện Đa khoa Tân Hưng và Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1.
Sức chứa tổng thể là 690 giường, hiện đang điều trị cho gần 500 người.
Riêng Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1 có trang bị một bồn oxy 32 tấn cùng hệ thống oxy trung tâm.
Đảm bảo cung cấp cho hàng trăm bệnh nhân cùng lúc, đồng thời còn có 50 máy thở dòng cao HFNO, 54 máy tạo oxy.
Ngoài ra, quận còn có quy chế phối hợp liên kết với các bệnh viện tư nhân trên địa bàn.
Bệnh viện FV, Bệnh viện Tâm Đức và với các bệnh viện dã chiến của thành phố.
Bệnh viện giã chiến số 16, trung tâm hồi sức của Bệnh viện Bạch Mai.
Mô hình này giúp người dân quận 7 có thể tiếp cận dịch vụ y tế kịp thời trong trường hợp các cơ sở của quận 7 gặp quá tải hoặc không đủ điều kiện và khả năng chữa trị.
Quận 7 cũng chủ trương và kế hoạch hình thành nhiều tầng, nhiều lớp tự quản để đảm bảo nhu cầu y tế của người dân được đáp ứng kịp thời.
Tương tự tổ tự quản trong y tế, quận 7 cũng tổ chức mô hình tự quản về an sinh xã hội.
Cứ mỗi 30 đến 50 hộ gia đình thì sẽ lập ra một tổ tự quản.
Dưới sự theo dõi và quản lý của tổ dân phố, các khu phố sẽ lập ra ban tự quản để theo dõi, hỗ trợ tổ dân phố.
Mỗi phường sẽ có nhiều ban tự quản.
Bằng mô hình này, nhu cầu của từng hộ gia đình sẽ được các tổ tự quản nắm bắt kịp thời.
Vận động các nguồn lực để tự hỗ trợ lẫn nhau hoặc đề xuất trung tâm tiếp nhận, điều phối và cứu trợ hàng hóa.
Thực phẩm cho người dân gặp khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Tổ tự quản cũng sẽ giúp thống kê, hỗ trợ việc chi các chế độ, chính sách cho người dân.
Theo các gói cứu trợ từ ngân sách chính phủ, chính quyền thành phố, các gói cứu trợ khác.
Quận 7 cũng là địa phương thuộc nhóm tiên phong thành lập trung tâm tiếp nhận, điều phối và cứu trợ hàng hóa.
Thực phẩm cho người dân khó khăn bởi dịch bệnh COVID-19.
Đó là những lý do quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm soát được dịch bệnh sớm nhất. Bản tin Covid sáng ngày 5 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại.